Chúng tôi vừa nhận được thông tin về một vụ án mạng hết sức đau lòng từ công an tỉnh Đắk Lắk.
Chỉ vì mâu thuẫn vợ chồng dẫn đến cãi nhau mà người vợ đã dùng cuốc đánh vào đầu người chồng.
Khiến người chồng tử vong tại chỗ.
Vụ án xảy ra tại xã Tân Lập, huyện Crong Búc vào ngày hôm qua, mùng 3 tháng 9.
đối tượng bị bắt giữ là phạm thị thu sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
nạn nhân là ông trần minh châu sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Vào khoảng 6 giờ ngày ba tháng 9, bà Thu và chồng là ông Châu xảy ra cãi vã.
Về việc bà Thu đòi ông Châu đưa bìa đỏ căn nhà của hai vợ chồng.
Để đi làm thủ tục tách chia đôi nhưng ông Châu không đồng ý.
Trong lúc cãi nhau, ông Châu lấy một chiếc ghế nhựa định đánh bà Thu.
Tức giận, bà Thu chạy vào bếp lấy một cái cuốc rồi chạy đến chỗ ông Châu đang ngồi.
Và dùng phần lưỡi đánh một nhát trúng vào chán chồng khiến ông Châu ngã gục và tử vong tại chỗ.
Sau đó bà Thu cất cuốc vào bếp rồi khóa cửa lại và lấy xe máy đi đến công an huyện Crong Búc tự thú.
Còn tại tỉnh Kiên Giang, vì tranh chấp đất mà anh em ruột xô xát.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Lắm, 47 tuổi.
Ngụ tại xã Nam Thái, huyện An Biên về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 27 tháng 5, anh Nguyễn Văn Lâm, 43 tuổi.
Là em ruột của Nguyễn Văn Lắm đi thăm vuông tôm.
Thì thấy Lắm đang thuê người dùng máy để đắp bờ làm vuông tôm lấn qua danh đất của mình.
Nên anh Lâm đến ngăn cản. Sau đó hai anh em xảy ra xô xát.
Trong cơn nóng giận, Lắm dùng dao chém vào người anh Lâm, làm anh Lâm bị thương nặng.
Theo kết luận giám định pháp y thì tỷ lệ thương tật mà Lắm gây ra cho Lâm là 12.
Mạo nhận là cán bộ công an và nhân viên viễn thông thông báo nợ cước điện thoại rồi chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng quê tỉnh Bắc Ninh câu kết với một số đối tượng ở nước ngoài.
Cùng với nhiều đối tượng khác ở trong nước đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều người bị hại.
Số tiền lên đến hơn 2 tỷ đồng.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa phát hiện và bắt giữ nhóm đối tượng này.
Các đối tượng bị bắt bao gồm Phạm Đình Luận và Nguyễn Hữu Thu đều trú tại thôn Mỹ Xuyên, xã Mỹ Hương, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Quá trình bắt giữ các đối tượng, lực lượng chức năng đã thu được nhiều thiết bị liên quan đến hoạt động phạm tội của nhóm tội phạm này.
Như máy tính sách tay, bộ phát wifi, điện thoại, sim điện thoại, thẻ ngân hàng các loại, số lượng lớn tiền mặt.
Cùng với nhiều đồ vật và tài liệu có liên quan khác. Theo thống kê ban đầu của cơ quan điều tra.
Thì đã có gần 10 nạn nhân bị nhóm đối tượng này lừa đảo với tổng số thiệt hại lên tới hơn 2 tỷ đồng.
Qua nguồn tin tố giác của quần chúng nhân dân và công tác nắm tình hình, vào đêm ngày hai tháng 9.
Lực lượng cảnh sát 113, cảnh sát trật tự công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện hơn chục đối tượng điều khiển xe mô tô.
Chạy tốc độ cao, lạng lách đánh võng gây mất trật tự công cộng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113, cảnh sát trật tự đã có mặt kịp thời tổ chức ngăn chặn.
Phát hiện thấy lực lượng, nhiều đối tượng lập tức điều khiển xe ra khỏi địa bàn thành phố Cà Mau.
Và tăng tốc về hướng đường xuyên Á thuộc ấp Bến Gỗ, xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời áp sát và tạm giữ 19 đối tượng, 13 xe mô tô.
Trong đó có không ít xe đã được độ chế.
Hầu hết các đối tượng trên đều có tuổi đời còn rất trẻ nhưng lại hết sức liều lĩnh.
Đa số sinh sống tại thành phố Cà Mau và một số huyện lân cận như Thới Bình, Cái Nước và Đầm Rơi.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, tại Hà Nội thời gian gần đây cũng xuất hiện trở lại tình trạng tụ tập đua xe.
Gây dối trật tự công cộng, làm mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh năm nay, thì Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Phối hợp với lực lượng công an cơ sở kiên quyết ngăn chặn và xử lý nghiêm mọi trường hợp quá khích.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối cho nhân dân vui đón Tết độc lập.
Trong 6 tháng đầu năm, Công an thành phố Hà Nội đã triệt phá 370 ổ nhóm tội phạm hình sự.
Hàng chục ổ nhóm đối tượng phóng xe tốc độ cao gây rối trật tự đã bị triệu tập bắt giữ.
Đây là những hình ảnh được các chiến sĩ cảnh sát cơ động đại đội 7, Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Công an Hà Nội ghi lại trên phố Lê Duẩn trong đêm trước kỳ nghỉ lễ Quốc khánh.
Lợi dụng những ngày cuối tuần, nhiều thanh niên phóng xe máy tốc độ rất cao.
Rú còi inh ỏi, gây náo loạn, nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Một đối tượng đã bị tổ công tác bắt giữ tại chỗ.
Nhận định các đối tượng sẽ tiếp tục lợi dụng những ngày nghỉ lễ để tụ tập gây rối.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã bố trí 100% quân số, tổ chức tuần tra liên tục trên toàn địa bàn.
Kiên quyết ngăn chặn và xử lý các đối tượng có biểu hiện quá khích.
Kể cả đối tượng chở gái dịch vụ có hành vi phóng nhanh, lạng lách trên đường phố.
Đơn vị đã bố trí tổ hóa trang thường phục để đi ra và bám theo các đoàn tổ nhóm.
Phối hợp với tổ cảnh sát hóa công khai để phục vụ bắt giữ những trường hợp.
Chạy xe lạng lách đánh võng và chạy quá tốc độ.
Dịp Quốc khánh năm nay vào cuối tuần nên mật độ phương tiện tham gia giao thông tăng đột biến.
Trước tình hình này, Phòng Cảnh sát Giao thông cũng đã bố trí toàn lực lượng.
Phối hợp đồng bộ, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, phương tiện kỹ thuật.
Bảo đảm an toàn giao thông tại trung tâm thủ đô.
Tổ chức các tổ cảnh sát công khai kết hợp với hóa trang tuần tra trên tuyến.
Để kịp thời xử lý các đối tượng tụ tập gây rối trật tự, vi phạm luật giao thông đường bộ.
Chúng tôi cũng đã bố trí những lực lượng chốt tại những cái ngã tư, ngã ba trọng điểm.
Nơi mà các đối tượng thường thường có những cái hoạt động là chạy xe tốc độ cao gây ồn ào huyên náo trong đêm tối.
Cái thứ hai là chúng tôi phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự, phối hợp với lực lượng công an cơ sở.
Để chúng tôi tiến hành điều tra cơ bản.
Nắm rõ từng lai lịch của các số thanh niên đó.
Từ đó tham mưu cho ban giám đốc xây dựng kế hoạch phòng ngừa triệt phá.
Trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh năm nay, toàn lực lượng công an thành phố Hà Nội ra quân làm nhiệm vụ.
Với các phương án tác chiến, tạo thế trận khép kín, siết chặt mọi hành vi tụ tập đông người.
Sử dụng xe máy gây dối trật tự.
Công an thành phố Hà Nội đã đảm bảo an toàn tuyệt đối cho nhân dân tham quan, vui chơi trong dịp Quốc khánh năm nay.
Một đối tượng từng có hai tiền án về các tội giết người và cướp tài sản.
Liên tục gây ra các vụ trộm cắp tài sản của người thân bệnh nhân trong bệnh viện vừa bị phát hiện bắt giữ.
Thông tin chi tiết vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam ba đối tượng gồm Đặng Điền Quốc Bảo, Nguyễn Minh Tường và Đoàn Vi Tính.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
trước đó vào ngày hai mươi năm tháng tám năm hai nghìn mười chín
Khi đi đến nhà trọ Phú An ở khu phố Minh Phú, thị trấn Minh Lương.
Thấy cửa nhà không khóa, ba đối tượng trên đã lẻn vào nhà lấy trộm một chiếc tivi, một điện thoại di động.
Và 10 triệu đồng của ông Phạm Thanh Phong, chủ nhà trọ.
Sau khi lấy trộm được số tài sản trên, các đối tượng đã chia nhau tiêu xài.
Riêng chiếc TV trộm được đem về nhà cất giữ thì bị công an phát hiện và bắt giữ.
Còn tại Quảng Ngãi, một số đối tượng chuyên trộm cắp tài sản của người thân bệnh nhân trong bệnh viện.
Vừa bị người nhà bệnh nhân phối hợp với bảo vệ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Phạm Văn Tùng ở thị trấn Tri Lăng, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Qua đấu tranh, Tùng khai nhận đã trộm hai điện thoại di động tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó 4 giờ đồng hồ, đối tượng cũng đã vào một bệnh viện ở tỉnh Bình Định trộm tài sản.
Ngoài ra, đối tượng còn khai nhận đã gây ra nhiều vụ trộm tài sản của người nhà bệnh nhân ở một số bệnh viện ở tỉnh khác.
Được biết, Tùng từng có hai tiền án giết người và trộm tài sản. Công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông vừa bắt quả tang 10 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại một khách sạn trên địa bàn.
Khi tiến hành kiểm tra hành chính tại khách sạn thuộc phường Nghĩa Trung, thị xã Gia Nghĩa.
Tổ công tác công an thị xã Gia Nghĩa đã phát hiện bắt quả tang tại phòng 408.
Có 12 thanh niên gồm cả nam và nữ đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test thử, có 10 đối tượng dương tính với ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một đĩa xứ dùng để đổ ma túy dạng khay.
Một ống hít, ba túi ni lông đựng ma túy đã qua sử dụng.
Hiện công an thị xã Gia Nghĩa đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và anh Anh Vũ tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Cảm ơn biên tập viên Thu Hương về những tin tức chị đã cung cấp tới quý vị khán giả. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút. Tôi sẽ dự một buổi trình diễn thời trang, nhưng.